Thưa quý vị, quá trình điều tra vụ án tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Và một số tỉnh, thành phố khác, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố 4 bị can.
Ngày 12 tháng 4 năm 2023 và ngày 17 tháng 4 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Đặng Quang Việt, nguyên Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Nguyễn Thành Nhân, Phó trưởng ban quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Hai bị can trên cùng bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Quảng Thành Thao và Nguyễn Đức Thành cũng bị khởi tố và bắt tạm giam cùng về tội.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự.